Tại phiên họp thứ 21, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là việc xử lý các vụ án tham nhũng, việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Tại phiên chất vấn, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của Tòa án Nhân dân tối cao về công tác thu hồi tài sản trong các vụ án kinh tế tham nhũng.
Tuy nhiên, có ý kiến cho rằng việc thu hồi tài sản còn chưa được như kỳ vọng của Quốc hội và nhân dân. Như vậy thì sắp tới là chánh án là phối hợp với các cơ quan có liên quan làm như thế nào ra sao để mà thu hồi tài sản tham nhũng được nhiều và đạt được theo kỳ vọng. Một số vụ việc người phải thi hành án có nhiều tài sản và đã được kê biên để đảm bảo thi hành án, nhưng việc thu hồi tài sản vẫn chậm. Nguyên.
Nhân được cho là vướng mắc trong xử lý tài sản chung, tài sản riêng, đây được coi là một điểm nghẽn.
Đề nghị đồng chí Chánh án cho biết quan điểm và hướng xử lý của ngành tòa án về vấn đề này như thế nào?
Về vấn đề này, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cho biết, theo quy định của pháp luật, chỉ thu hồi những tài sản tham nhũng.
Vì thế, trong quá trình tố tụng, các cơ quan phải chứng minh được tài sản có nguồn gốc từ tham nhũng.
Muốn công tác thu hồi hiệu quả hơn thì công tác chứng minh phải rất chất lượng.
Là tài sản hình thành trong hôn nhân, cho nên đối tượng tham nhũng thì không thể thu được cái nhà của người ta.
Đấy là quy định của luật.
Thì chúng ta buộc phải tuân thủ.
Tuy nhiên thì các cái đối tượng tham nhũng thì nếu như chúng ta có được cái cơ chế thu tài sản như nhiều nước đã áp dụng.
Tức là cơ chế phi hình sự, tức là tăng cái nghĩa vụ giải trình.
Thì khi làm cái đó.
Bốn cái nhà gì đấy gọi là tài sản của vợ chồng.
Nhưng rõ ràng nếu như không.
Không, cái ông quan chức ấy mà không giải trình được là nó đã được hình thành như thế nào.
Cái tính hợp lý của nó mà không được pháp luật công nhận.
Thì cái nghi phạm đấy cũng được tịch thu.
Thì cái này là phụ thuộc vào luật lệ.
Thì chúng ta phải giải pháp căn cơ thì chỉ có thay đổi luật thôi chứ không có cách nào khác.
Tham gia giải trình thêm về vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long cho biết.
Nguyên nhân khách quan thì có những khó khăn trong bản thân vụ án.
Như số lượng tài sản trong hầu hết các vụ án lớn.
Nằm rải rác ở các địa phương khác nhau trên cả nước.
Nguồn gốc tính pháp lý của nhiều tài sản được kê biên.
Đưa ra xử lý phức tạp.
Mất nhiều thời gian cần xác minh làm rõ.
Cần xác định tài sản chung hay riêng.
Về giải pháp trong thời gian tới.
Thì chúng tôi tiếp tục bám sát và thực hiện tốt hơn nữa.
Cái chỉ thị số 04 của Ban Bí thư.
Về tăng cường thu hồi tài sản trong các vụ án về tham nhũng kinh tế.
Rồi bám sát các ý kiến kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng.
Trong đó cơ chế phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng.
Và các cơ quan điều phối ở bên đảng.
Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án tối cao.
Ở cấp trung ương và ở cấp địa phương là tổ chức tương tự như vậy.
Đặc biệt là tập trung vào các vụ án lớn.
Đang được dư luận xã hội quan tâm.
Cũng trong phiên chất vấn ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chất vấn xung quanh một số vấn đề khác nhau.
Như việc tổ chức phiên tòa xét xử trực tuyến.
Câu chuyện nâng cao năng lực cho đội ngũ thẩm phán, cán bộ ngành tòa án.
Kết thúc phiên chất vấn, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao vào buổi sáng.
Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành.
Chất vấn Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Nhóm vấn đề về công tác phòng chống tham nhũng.
Xử lý án kinh tế tham nhũng tiếp tục là một vấn đề được các đại biểu đặc biệt quan tâm.
Trong phiên chất vấn vào chiều ngày hôm nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã tham gia giải trình và trả lời chất vấn của các đại biểu.
Mở đầu phiên chất vấn, nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu gửi tới.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao như tăng cường năng lực thực hành quyền công tố.
Tỷ lệ giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm.
Đặc biệt là vấn đề nâng cao hiệu quả công tác của Viện Kiểm sát trong phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần chỉ đạo phải tiếp tục xây dựng.
Và hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế và phòng chống tham nhũng.
Kịp thời khắc phục những bất cập để không thể tham nhũng.
Qua giải quyết các vụ án tham nhũng lớn, đồng chí đã có những chỉ đạo.
Và có những biện pháp gì để thực hiện chỉ đạo nêu trên của đồng chí Tổng Bí thư?
Câu hỏi này tôi cũng xin được gửi tới đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm. Tôi kiến nghị là chúng ta cần phải hoàn thiện cái thể chế chính sách. Cái đầu tiên là phải tăng cường cái công khai minh bạch trong quản lý xã hội, quản lý nhà nước, nhất là những lĩnh vực nhạy cảm.
Tiêu cực tham nhũng và tăng cường cái hiệu lực, hiệu quả cái công tác cải cách hành chính hiện nay. Bởi vì chúng ta có công khai, có minh bạch thì chúng ta sẽ kiểm soát được. Cái việc thứ hai đó là chúng ta phải tiếp tục hoàn thiện cái hệ thống pháp luật chúng ta nó đồng bộ, thống nhất, chặt chẽ, dễ áp dụng cũng như không thể hiểu và làm khác được.
Cái thứ ba là tôi qua cái hoạt động điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế chức vụ vừa rồi đó.
Thì tôi nghĩ rằng cũng phải tập trung tổng hợp lại để kiến nghị bít các cái lỗ hở, lỗ hổng.
Trong quy định pháp luật mà thực tế nó đã bị lợi dụng, lạm dụng.
Cái thứ tư đó là tôi đề nghị chúng ta phải có lộ trình hạn chế sử dụng tiền mặt.
Tăng cường cái chế tài trách nhiệm quản lý nhà nước nếu để xảy ra sai phạm.
Tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước, nhất là những khâu lĩnh vực nhạy cảm, tham nhũng tiêu cực.
Không để lợi dụng. Và cuối cùng là tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kiểm toán.
Để phát hiện ngăn chặn kịp thời cũng như chuyển hồ sơ những trường hợp có dấu hiệu tội phạm.
Cho cơ quan chức năng để xử lý theo pháp luật để mà ngăn chặn cũng như xử lý răn đe.
Ngoài việc điều tra chứng minh tội phạm, xử lý các đối tượng phạm tội, thu hồi tối đa tài sản cho nhà nước.
Thì một trong những nhiệm vụ quan trọng của điều tra vụ án là xác định những cái sơ hở thiếu sót.
Trong công tác quản lý kinh tế xã hội để kiến nghị khắc phục, góp phần tạo cơ chế không thể tham nhũng.
Như là mục tiêu của chúng ta đã đặt ra.
Điển hình như là qua một số các vụ án trên lĩnh vực y tế, giáo dục.
Thì cơ quan điều tra cũng đã có nhiều cái kiến nghị về những vấn đề khắc phục những sơ hở thiếu sót.
Với cái mục tiêu là làm một vụ việc nhưng mà cảnh tỉnh cả một vùng, cả một lĩnh vực.
Làm sao cho những đối tượng tham nhũng phải được bị xử lý.
Những cái người mà đang có những cái kiểu cách làm việc như là những cái đối tượng đó.
Các đơn vị, các công ty đang có những phương thức kiểu như thế cũng phải chấm dứt ngay.
Và khắc phục hậu quả, nếu không sẽ bị xử lý.
Và về mặt quản lý nhà nước thì cũng phải rà soát lại tất cả những cái quy định.
Những cái gì đó mà trong quá trình thực hiện để bộc lộ những cái sơ hở.
Mà những đối tượng phạm tội có thể.
Lợi dụng để có cái hành vi phạm tội.
Thì có thể nói là hầu hết những các vụ án.
Thì cơ quan điều tra cũng có những kiến nghị về công tác quản lý cơ chế chính sách.
Để phòng ngừa tội phạm.
Đây cũng là vấn đề chúng tôi sẽ tiếp tục phải chỉ đạo trong thời gian tới.
Cũng tại phiên chất vấn, đại biểu Phạm Văn Hòa tỉnh Đồng Tháp.
Đã gửi tới Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Bộ trưởng Bộ Công an về vấn đề năng lực tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Của lực lượng công an xã.
Luật tố tụng hình sự cho phép quyền hạn công an xã.
Được kiểm tra xác minh sơ bộ đối với tin tố giác.
Tin báo về tội phạm.
Để chống oan sai, phòng ngừa bỏ lọt tội phạm.
Do lực lượng công an xã chưa đủ chín để làm nhiệm vụ này.
Vậy lực lượng Viện Kiểm sát có giải pháp nào?
Để ngăn ngừa, phòng ngừa, để ngăn chặn hiện tượng trên.
Câu hỏi này cũng xin chuyển đến Bộ trưởng Bộ Công an.
Thì thực sự ra thời gian qua đó.
Chất lượng công an xã là nó cũng được nâng lên.
Bởi vì theo cái quy trình mà xử lý cán bộ của Bộ Công an.
Là nhiều công an chính quy được điều về công an xã.
Chứ không phải chỉ có công an xã hồi cũ nữa.
Nên cái chất lượng nó cũng tốt hơn.
Trình độ anh em về nhận thức, về năng lực chuyên môn.
Về pháp luật là có tốt, chúng ta không lo cái việc đó.
Ở đây cái tốt của chúng ta.
Trong cái việc mà cho công an xã làm cái chức năng này.
Là chúng ta chủ động giải quyết ngay từ đầu ở cơ sở.
Để không để nóng, để tình hình nó phức tạp.
Chính cái chỗ này là cái gọi là giải quyết kịp thời ngay từ đầu.
Cái này là cái chủ trương đúng.
Cho đến nay thì chúng tôi đã thấy là.

Công an xã đã thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Trong tổng số có khoảng hơn 30% số tin báo tội phạm.
Đã được giải quyết ngay từ ở xã.
Giải quyết rất tốt.
Và cũng không có vấn đề gì nảy sinh những vấn đề phức tạp.
Trong những vấn đề này.
Về bố trí lực lượng thì hiện nay cũng đã bố trí.
Một số lượng lớn công an chính quy trong toàn quốc.
Và đều có bố trí cán bộ là điều tra.
Ít nhất là phải điều tra viên sơ cấp.
Để thực hiện những nhiệm vụ tố tụng theo luật điều tra.
Để làm những cái việc này.
Và chúng tôi cũng đã tăng cường bồi dưỡng tập huấn.
Để tiếp tục nâng cao cái hoạt động này cho lực lượng công an xã.
Và các đồng chí cũng làm rất tốt về cái việc này. Đấy.
Thế rồi cũng đề xuất là sẽ hoàn thiện những cơ sở pháp lý.
Quy chế, quy trình để hướng dẫn cụ thể.
Trong công an xã thực hiện vấn đề này.
Cũng trong phiên chất vấn chiều nay.
Các đại biểu cũng đã chất vấn.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Xung quanh một số vấn đề.
Như giải pháp nâng cao chất lượng thực hành quyền công tố.
Và kiểm soát hoạt động tư pháp.
Nâng cao chất lượng kiểm sát.
Việc giải quyết vụ án hành chính.
Vụ việc dân sự, kiểm sát thi hành án hình sự.
Dân sự, hành chính, công tác cán bộ.
Của ngành kiểm sát.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổ chức hội nghị quán triệt quyết định số.
90 ngày 6 tháng 12 năm 2022.
Của Ban Bí thư.
Về quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương.
Và các tỉnh thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về lãnh đạo công tác Đảng, công tác chính trị.
Công an tỉnh thành phố.
Và đánh giá kết quả một năm thực hiện nghị quyết 12.
ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có.
Đồng chí Phan Đình Trạc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy.
Ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Ban Bí thư đã ký quyết định số 90.
Ban hành quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương.
Và các tỉnh thành ủy trực thuộc Trung ương.
Về lãnh đạo công tác đảng, công tác chính trị.
Công tác quần chúng trong công an tỉnh, thành phố.
Quy chế phối hợp được ban hành.
Tạo ra cơ chế đảm bảo song trùng lãnh đạo.
Giữa Đảng ủy Công an Trung ương.
Và các tỉnh thành ủy.
Trong lãnh đạo công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Một cách nhịp nhàng, thống nhất.
Khắc phục những bất cập, hạn chế.
Tăng cường vai trò lãnh đạo của cấp ủy các cấp.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Bộ Chính trị đã ban hành.
Nghị quyết số 12 về đẩy mạnh.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết chuyên đề rất quan trọng.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện nghị quyết số 12.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành.
kế hoạch số một trăm mười tám
ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Thực hiện nghị quyết.
Phối hợp Văn phòng Trung ương Đảng.
Tham mưu Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc.
Để quán triệt, triển khai.
Xác định công tác chính trị tư tưởng.
Có vị trí quan trọng hàng đầu trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày 18 tháng 1 năm 2023.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã ban hành nghị quyết số 16.
Về tăng cường công tác chính trị tư tưởng.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xác định mục tiêu, yêu cầu, giải pháp cụ thể.
Đối với công tác chính trị tư tưởng.
Trong công an nhân dân.
Sau một năm thực hiện nghị quyết 12.
Các cấp ủy chính quyền và các ban ngành.
Đã xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Thường xuyên, trở thành nguồn lực.
Để phát triển kinh tế xã hội.
Việc tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Triển khai nghị quyết.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, Ban cán sự Đảng.
Đảng đoàn, Đảng ủy, Tỉnh ủy, Thành ủy.
Trực thuộc Trung ương.
Chủ động triển khai khoa học.
Thực hiện nghiêm túc, kịp thời, hiệu quả.
Đúng quy định của Trung ương.
Nhiều cấp ủy đã chủ động đổi mới phương pháp nghiên cứu.
Học tập quán triệt.
Nắm vững quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng.
Qua đó tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Sâu sắc từ nhận thức đến hành động.
Nhất là đối với cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp.
Công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục đạt những kết quả quan trọng.
Nhiều giải pháp toàn diện đã được triển khai.
Để thực hiện nghị quyết.
Đưa nghị quyết thật sự đi vào cuộc sống.
Tổ chức bộ máy công an nhân dân.
Tiếp tục được kiện toàn tinh, gọn, mạnh.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện.
Xã bám cơ sở.
Xây dựng đội ngũ cán bộ theo khung tiêu chuẩn.
Tiêu chí bố trí cán bộ ở bốn cấp công an.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về công tác tổ chức cán bộ.
Tiếp tục được nghiên cứu, xây dựng hoàn thiện.
Đảm bảo tính đồng bộ, liên thông.
Phù hợp với mô hình tổ chức bộ máy mới.
Làm cơ sở hành lang pháp lý.
Cho hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí.

Kịp thời, có ý nghĩa quan trọng.
Mang tầm chiến lược đối với công tác đảm bảo.
An ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng và sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Sau một năm, việc thực hiện nghị quyết đã đạt được.
Những bước đầu quan trọng, toàn diện.
Trong cả 7 nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Để tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 12.
Của Bộ Chính trị, quyết định số 90.
Của Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai.
Đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương.
Tiếp tục quán triệt, nhận thức sâu sắc, đầy đủ.
Đối với yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Xem đây là trách nhiệm của các cấp ủy.
Tổ chức đảng, chính quyền.
Của từng cơ quan đơn vị.
Và các tầng lớp nhân dân.
Các tỉnh ủy, thành ủy.
Các ban cán sự đảng đoàn.
Trên cơ sở này.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, phối hợp.
Để thực hiện nghiêm nghị quyết 12.
Quy định 90.
Khẩn trương nghiên cứu để hoàn thiện thể chế chính sách.
Quan tâm phối hợp.
Bố trí đủ nguồn lực.
Để đảm bảo thực hiện mục tiêu.
Đến năm 2025, năm 2000.
Của nghị quyết 12.
Đảng ủy Công an Trung ương, Đảng ủy Công an.
Tỉnh thành phố tiếp tục phát huy tích cực.
Vai trò tham mưu cho Đảng.
Trong chủ trương đường lối chính sách.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại.
Quan tâm xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chỉ huy.
Người đứng đầu đủ phẩm chất, năng lực.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Trương Thị Mai.
Cũng đề nghị tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các cấp ủy.
Tổ chức đảng trong công an nhân dân.
Giữ vững vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tổ chức địa phương.
Tăng cường niềm tin.
Sự ủng hộ, đồng thuận của các tầng lớp nhân dân.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng vững chắc thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần cho sự nghiệp đổi mới.
Xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu những ý kiến chỉ đạo.
Của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thường trực Ban Bí thư, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Để tiếp tục cụ thể hóa.
Triển khai thực hiện quyết định số 90.
Và nghị quyết số 12.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương.
Quan tâm phối hợp, tiếp tục tập trung nghiên cứu.
Cụ thể hóa các nhiệm vụ giải pháp.
Đã được nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đề ra.
Không khoán trắng cho lực lượng công an.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Theo nghị quyết số 9.
Tỉnh ủy, thành ủy có trách nhiệm lãnh đạo chỉ đạo.
Ban hành nghị quyết của tỉnh thành ủy.
Về xây dựng công an tỉnh thành phố.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng thời quán triệt thực hiện nghiêm túc.
Xác định rõ phạm vi nguyên tắc.
Nội dung, phương pháp phối hợp.
Chức trách, nhiệm vụ quy định tại quy chế phối hợp.
Trong lãnh đạo công tác Đảng, công tác chính trị.
Công tác quần chúng trong công an nhân dân.
Tránh cái tình trạng không chủ động phối hợp.
Hoặc phối hợp thiếu chặt chẽ.
Dẫn đến trùng rỗng, chồng chéo, cản trở hoạt động.
Hoặc sót lọt, không hiệu quả, thiếu kiểm tra đôn đốc.
Đảng ủy Công an Trung ương và các tỉnh ủy, thành ủy.
Tiếp tục tổ chức tuyên truyền.
Quán triệt các quan điểm tư tưởng chỉ đạo.
Mục tiêu và các nhiệm vụ giải pháp.
Của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đến các tổ chức đảng, đảng viên.
Của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cái mục tiêu này rất quan trọng.
Nghị quyết nếu không đến được đảng viên.
Không đứng chi bộ.
Để thấy được cái việc này.
Thì cái nghị quyết của nghị quyết 12 của Chính trị.
Đến các tổ chức đảng, đảng viên.
Của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cái mục tiêu này rất quan trọng.
Nghị quyết nếu không đến được đảng viên.
Không đứng chi bộ.
Để thấy được cái việc này.
Cái nghị quyết đó vẫn chỉ là trên giấy.
Nghị quyết của Trung ương cũng rất khó khăn.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy, Thành ủy.
Thường xuyên quan tâm triển khai.
Thực hiện tốt các chủ trương, giải pháp.
Biện pháp xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đầu tư trang thiết bị, phương tiện.
Áp dụng khoa học công nghệ vào công tác.
Thực hiện cơ cấu bí thư tri bộ công an xã.
Phường thị trấn.
Tham gia ban thường vụ Đảng ủy xã.
Phường thị trấn.
Quan tâm sâu sắc đến lực lượng công an xã.
Quan tâm hỗ trợ ngân sách.
Đầu tư xây dựng, sửa chữa trụ sở.
Hoặc làm việc, sinh hoạt.
Trang thiết bị, phương tiện.
Và các điều kiện khác.
Đảm bảo phục vụ cho các hoạt động của công an xã.
Báo cáo các đồng chí là.
Vì sao chúng tôi xác định mấy cái.
Công an xã này.
Vì công an xã đây là nền tảng.
Đảm bảo cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở địa phương.
Và giữ gìn.
Cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Từng phường xã.
Chúng tôi mục tiêu là xây dựng.
Các xã là cái thành trì.

Nếu mà xã nào cũng làm được như vậy.
Thì huyện không có tội phạm.
Huyện cũng không có ma túy.
Và huyện nào cũng làm được như vậy.
Thì tỉnh đương nhiên là không có tội phạm.
Đối với Đảng ủy công an các tỉnh thành phố.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cần tích cực tham mưu.
Cho tỉnh ủy, thành ủy.
Triển khai các văn bản của Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh thành phố tiếp tục cụ thể hóa.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hoàn thành tiến độ, hiệu quả.
Các đề án được giao.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thảo khoa học cấp tiểu ban.
Về công tác bưu chính công an nhân dân.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung.
Phân tích làm rõ thực tiễn hình thành.
Xây dựng, phát triển công tác bưu chính công an nhân dân.
Khẳng định vị trí vai trò đóng góp.
Của công tác bưu chính Công an Nhân dân.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã thẳng thắn.
Chỉ ra những tồn tại, hạn chế, bất cập.
Trong việc thực hiện các hướng dẫn quy định.
Về công tác bưu chính công an nhân dân.
Nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn cho công văn tài liệu.
Đặc biệt là những công văn tài liệu vật chứng.
Vụ án mang bí mật nhà nước.
Các ý kiến khoa học tại hội thảo sẽ là cơ sở.
Để tiến tới tổng kết 50 năm công tác bưu chính công an nhân dân.
Đồng thời là cơ sở đề xuất quy hoạch.
Mạng bưu chính Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác lãnh đạo.
Chỉ huy chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Từ năm 2018 cho đến nay.
Chính phủ đã ban hành 3 đề án.
Hai nghị định về công tác bảo đảm an ninh mạng.
Để hiểu đúng và đầy đủ.
Thuận lợi trong quá trình triển khai.
Thực hiện các văn bản chỉ đạo.
Quy phạm pháp luật trong thực tiễn.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị phổ biến.
Quán triệt các văn bản quy phạm pháp luật.
Về an ninh mạng trong công an nhân dân.
Tại hội nghị.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao đã phổ biến.
Quán triệt những nội dung trọng tâm của các đề án.
Nghị định, quy định trình tự.
Thủ tục thực hiện một số biện pháp bảo vệ an ninh mạng.
Chiến lược an toàn, an ninh mạng quốc gia.
Chủ động ứng phó với các thách thức.
Từ không gian mạng đến năm hai nghìn hai mươi.
Tầm nhìn đến năm 2030.
Đề án đào tạo nguồn nhân lực an ninh mạng.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Và đề án xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Trên không gian mạng.
Nhiều vấn đề cốt lõi, cấp bách và thực tiễn.
Được quy định trong công tác đảm bảo an ninh mạng.
Cũng đã được Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, công an.
Các đơn vị địa phương trao đổi làm rõ.
Trong đó có cơ chế tự phát hiện.
Cảnh báo thông tin hành vi vi phạm.
Pháp luật trên không gian mạng.
Đề nghị xác định lực lượng chuyên trách.
Bảo vệ an ninh mạng tại địa phương.
Phân công, phân cấp giữa Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và phòng nghiệp vụ công an địa phương.
Trong thực hiện các biện pháp bảo vệ an ninh mạng.
Triển khai các dịch vụ công nghệ, thiết bị kỹ thuật.
Cho cơ sở hạ tầng không gian mạng.
Trọng yếu trên địa bàn.
Từ đó đảm bảo các văn bản quy phạm pháp luật.
Được triển khai thực thi hiệu quả trong thực tiễn.
Vào ngày hôm nay.
Công an tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đồng loạt.
Kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Của các cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần.
Kinh doanh F88.
Gọi tắt là công ty F88 trên địa bàn hai tỉnh này.
Tại An Giang.
Lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh của công ty F88.
Mở tại 11 huyện thị xã.
Thành phố Kiên Giang.
Một huyện thị xã và thành phố.
Còn tại Kiên Giang thì lực lượng công an.
Tiến hành kiểm tra 4 địa điểm kinh doanh.
Của công ty F88 trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Theo đó, lực lượng công an.
Thực hiện kiểm tra hành chính.
Như việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự.
Theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề.
Đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Qua kiểm tra, lực lượng công an các địa phương.
Đã lập biên bản kiểm tra, ghi nhận các hành vi vi phạm.
Nếu có và biên bản tạm giữ.
Các giấy tờ tài liệu, dữ liệu.
Lưu trữ có liên quan để tiếp tục.
Điều tra xác minh làm rõ và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với Nguyễn Tấn Lễ, 63 tuổi.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lễ và Nguyễn Quang Lý.
Có tranh chấp đất đai cho nên thường xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 25 tháng 4 năm hai nghìn.
Khi Lễ đang làm cỏ ở trong vườn.
Bên cạnh diện tích đất mà cả hai đang tranh chấp.
Thì Lý đem theo bình thuốc xịt cỏ đến.
Lễ yêu cầu Lý không được sử dụng thuốc xịt cỏ.
Trên diện tích đất đang tranh chấp.
Thì hai bên lại xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Lễ đã dùng dao chém liên tiếp.
Vào đầu Lý khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Nguyễn Tấn Lễ 15 năm tù về tội giết người.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép.
Vũ khí quân dụng với số lượng lớn.
Ba đối tượng là Hoàng Viết Tới.
Chú tại Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường.
Và Bùi Vũ Nhật Huy cùng chú tại Đồng Nai.
Đã bị công an tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang tới.
Đang tàng trữ trong người ba khẩu súng.
Gồm súng shotgun, súng hoa cải.
Và súng K59.
Viên đạn, 10 vỏ đạn.
Hàng trăm viên bi sắt và đạn trì.
Một cây kiếm nhật, một dao nhọn.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường và Huy.
Cơ quan công an thu giữ thêm 6 khẩu súng.
Loại bắn đạn trì và đạn thể thao.
Một khẩu súng K59 và 9 viên đạn.
Một súng bắn đạn cao su.
Một súng rulo bắn đạn thể thao.
Hai khẩu súng tự chế.
Cùng nhiều linh kiện dụng cụ.
Phục vụ chế tạo súng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Đối tượng Nguyễn Văn Thắng.
trú tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đã đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Đem bán lấy tiền tiêu xài.
vào ngày mười chín tháng ba
Phát hiện một căn nhà khóa cửa bên ngoài.
Nhưng mà không có người ở nhà.
Thắng đã đột nhập vào lấy trộm một cây vàng.
Một dây chuyền vàng và hơn 17 triệu đồng tiền mặt.
Sau đó đối tượng mang số tài sản trộm cắp.
Đem bán được hơn 83 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thắng khai.
Toàn bộ số tiền hơn 100 triệu đồng trên.
Đã nạp vào tài khoản để chơi game online.
Được biết đối tượng mới đến.
Thành phố Đà Lạt khoảng 2 tuần.
Và có hai tiền án về tội trộm cắp.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra.
Trên tuyến quốc lộ 279 thuộc địa phận.
Tỉnh Điện Biên khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Tại km 54+ 900 quốc lộ 27.
Địa phận bản Hủy Hẹ.
Xã Nà Nhạn, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Xe ô tô mang biển kiểm soát.
hai mươi chín b hai mươi nghìn hai trăm bốn mươi chín do anh bùi đức tú
trú tại Đông Anh, Hà Nội.
Đang lưu thông theo hướng Tuần Giáo.
Điện Biên thì xảy ra va chạm với xe máy.
Do hai người chở nhau.
Lưu thông theo hướng ngược lại.
Hậu quả làm chị Mào Thị Hoàn tử vong.
Tại chỗ của anh Mảo Văn Hùng bị thương nặng.
Được đi cấp cứu.
Trong tình trạng nguy kịch.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định là do xe máy.
Vượt xe ô tô không đảm bảo an toàn.